Tin áp thấp nhiệt đới, sáng nay sau khi đi vào khu vực từ Thái Bình đến phía Bắc Nghệ An.
Bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 105.
Độ Kinh Đông trên đất liền khu vực Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và suy yếu thêm.
Đến 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 104,9.
Độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp.